Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng quận 6 vẫn đang điều tra nguyên nhân vụ cháy căn hộ chung cư làm nhiều tài sản bị hư hỏng.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội rồi bao trùm một căn hộ trung cư đã khiến cho cư dân sinh sống tại đây bị một phen hốt hoảng và vội di tản ra khu vực an toàn.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 14 h ngày hôm qua, người dân phát hiện căn hộ ở tầng 4 của trung cư trên đường Nguyễn Văn Luông, phường 12, quận 6 bị bốc cháy.
Phát hiện hỏa hoạn, lực lượng bảo vệ đã dùng bình chữa cháy tiếp cận để dập lửa. Để đảm bảo an toàn, các cư dân sinh sống bên trong được di tản xuống đất.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm điều động nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Hơn 30 phút sau, đám cháy được dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng làm nhiều tài sản bên trong căn hộ bị hư hỏng và thiêu rụi.